Lễ hội đền Hùng năm Kỷ Hợi 2019 sẽ chính thức diễn ra từ ngày 1 tháng 3 đến ngày 10 tháng 3 âm lịch.
Ban tổ chức lễ hội quyết tâm thực hiện tốt 5 không, đó là không ùn tắc giao thông.
Không để xảy ra kinh doanh nâng giá, ép giá, không có người ăn xin.
Không để xảy ra các hành vi phản cảm, không mất vệ sinh an toàn thực phẩm.
Theo đó, lãnh đạo tỉnh Phú Thọ yêu cầu các đơn vị lực lượng chức năng.
Các huyện, thành phố, thị xã tập trung cao độ tổ chức thành công giỗ tổ Hùng Vương.
Lễ hội đền Hùng năm 2019 với mục tiêu bảo đảm phần lễ trang nghiêm, trọng thể.
Mang tính cộng đồng sâu sắc, tôn vinh giá trị di sản văn hóa thời đại Hùng Vương.
Phần hội phải bảo đảm vui tươi, lành mạnh, văn minh, tiết kiệm, thu hút đông đảo nhân dân tham gia.
Theo kế hoạch, lễ hội được tổ chức trong 3 ngày, từ ngày mùng 8 đến ngày mùng 10 tháng 3 âm lịch.
Tại khu di tích lịch sử Đền Hùng, thành phố Việt Trì, các xã, phường, vùng ven Đền Hùng.
Các di tích thờ Hùng Vương và danh nhân, danh tướng thờ Hùng Vương trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Và có 3 địa phương cùng tham gia, đó là Cần Thơ, Nghệ An và Sơn La.